Lực lượng Houthi ở Yemen đã đảm bảo với Trung Quốc và Nga rằng tàu thuyền của hai nước này có thể đi qua Biển Đỏ và Vịnh Aden mà không bị tấn công.
Đây là một thỏa thuận vừa đạt được giữa các nhà ngoại giao của hai nước này và đại diện Houthi.
Nguồn tin cho biết thêm, đổi lại, Nga và Trung Quốc có thể đưa ra sự ủng hộ về chính trị đối với lực lượng này tại các cơ quan tổ chức quốc tế, ví dụ như Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hồi tháng 1 vừa qua, Houthi khẳng định vùng biển xung quanh Yemen vẫn an toàn đối với những tàu không có mối liên hệ với một số quốc gia, trong đó có Israel.
Thỏa thuận trên được công bố trong bối cảnh tình hình bất ổn gia tăng trên Biển Đỏ khi lực lượng Houthi liên tục tấn công các tàu thương mại quốc tế ở khu vực này kể từ giữa tháng 11 năm ngoái.
Đồng thời tuyên bố rằng các vụ tấn công này nhằm phản đối chiến dịch quân sự của Israel.